Ngày làm việc thứ 17 của chương trình kỳ họp thứ 7, dưới sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ điều hành phiên họp. Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật lực lượng dự bị động viên.
Đã có 15 đại biểu đăng ký phát biểu, trong đó các đại biểu bày tỏ nhất trí với sự cần thiết ban hành luật.
Nhằm tạo ra hành lang pháp lý về xây dựng lực lượng dự bị động viên, đáp ứng yêu cầu bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Đại biểu Nguyễn Phương Tuấn đề nghị cần xây dựng cơ chế phù hợp trong quản lý và xây dựng lực lượng dự bị động viên.
Bởi phần lớn các lực lượng dự bị là những thanh niên xuất ngũ về địa phương, làm việc tại các công ty doanh nghiệp.
Khi huy động lực lượng dự bị động viên thì sẽ ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất của các doanh nghiệp.
Nếu người lao động là quân nhân dự bị, chấp hành thời gian huấn luyện thì sẽ bị chủ doanh nghiệp chấm dứt hợp đồng lao động.
Dẫn đến mất việc làm, còn nếu không chấp hành thì sẽ vi phạm luật và bị xử lý theo quy định. Thiết nghĩ việc tham gia lực lượng dự bị động viên là nhiệm vụ của cá nhân khi xuất ngũ. Sau khi trở về địa phương, về với cuộc sống đời thường thì mỗi người đều có một cái hoàn cảnh riêng. Có người mới có công ăn việc làm, sau khi tham gia huấn luyện dự bị động viên xong thì trở thành thất nghiệp. Vì vậy, vấn đề đặt ra ở đây, nhất là tại cái
Cơ quan chức năng của nhà nước nào đứng ra để bảo vệ quyền lợi cho người lao động tại các doanh nghiệp tư nhân?
Các doanh nghiệp nước ngoài khi tham gia vào lực lượng dự bị động viên.
Trong điều kiện thời bình, khi hậu quả chiến tranh đến nay chưa khắc phục hoàn toàn.
Người dân phải lo cơm áo, gạo tiền, nhất là những đối tượng thuộc lực lượng dự bị động viên.
Đều đã dành nhiều thời gian cống hiến phục vụ trong quân đội, hoàn thành nghĩa vụ quân sự theo quy định.
Và hiện là những đối tượng lao động chính trong gia đình.
Cần được tạo điều kiện thuận lợi nhất, đảm bảo hài hòa giữa quyền lợi và nghĩa vụ của công dân.
Công dân cần được có việc làm ổn định, được đảm bảo cuộc sống và cần được đảm bảo điều kiện thuận lợi.
Để thực hiện một cách đầy đủ và tự nguyện nghĩa vụ của mình đối với quốc gia.
Tranh luận với đại biểu Nguyễn Phương Tuấn về vấn đề không cần thiết phải quy định phương tiện kỹ thuật.
Khi huy động lực lượng dự bị động viên, đại biểu Nguyễn Mai Bộ đề nghị lưu tâm một số vấn đề.
Trong khi tổng động viên hoặc là động viên cục bộ thì quân đội, lực lượng thường trực là được bổ sung phương tiện kỹ thuật.
Và khi thiết quân luật thì là quân đội quản lý đất nước ở cái địa bàn thiết quân luật là được huy động phương tiện kỹ thuật từ cái chỗ động viên này.
Việc mà trong luật, dự thảo luật lực lượng dự bị động viên quy định về cái việc mà.
Huy động bổ sung cái phương tiện kỹ thuật quân sự trong trường hợp cần thiết này thì chúng tôi thấy là hoàn toàn có lý và đáp ứng được cái nhu cầu thực tiễn của cái việc mà chúng ta thực hiện nhiệm vụ quốc phòng an ninh.
Sau ý kiến các đại biểu thảo luận, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã có phần giải trình ý kiến đại biểu nêu.
Chung quanh vấn đề chế độ chính sách cho lực lượng dự bị động viên.
Bảo đảm chế độ chính sách cho quân nhân dự bị và chủ phương tiện được huy động là nội dung.
Quan trọng trong xây dựng, huy động lực lượng dự bị động viên.
Vì vậy, quy định bổ sung chế độ chính sách, nhất là điều chỉnh phụ cấp của quân nhân dự bị.
Theo nguyên tắc tính đúng, tính đủ, bù đắp sức khỏe cho quân nhân dự bị, bảo đảm thu nhập cho lao động, lực lượng dự bị động viên là cần thiết.
Chế độ chính sách cụ thể cho lực lượng dự bị động viên đề nghị Quốc hội giao cho Chính phủ quy định chi tiết.
Buổi chiều, Quốc hội tiếp tục chương trình làm việc, thảo luận ở hội trường về dự án luật thư viện.